Ngày 1 tháng 11, Nghị định 105 quy định cấm bán rượu cho người dưới 18 tuổi chính thức có hiệu lực.
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội, các đại biểu cho rằng quy định này là hoàn toàn phù hợp.
Tuy nhiên, xét về tính khả thi của nghị định thì chưa cao.
Do vẫn chưa kiểm soát được chặt chẽ việc bán rượu bia tràn lan trên thị trường như hiện nay.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ ngày 1 tháng 11 năm 2017, Nghị định 105 về kinh doanh rượu sẽ có hiệu lực.
Quy định bán rượu cho người dưới 18 tuổi, bán rượu có nồng độ cồn từ 15 độ trở lên qua mạng internet.
Bán rượu bằng máy bán hàng tự động đều bị cấm.
Tuy nhiên, xét về tính khả thi của nghị định này, các đại biểu Quốc hội đánh giá là chưa cao.

tuy nhiên chủ nghĩa bắt đầu thì bị cấm
nghị định rượu có thể tăng bởiiks của các
Lộ trình, vì thay đổi một cái thói quen.
Nó không phải đơn giản.
Ta xác định chứ nếu như mà cái việc này mà.

Cho sự ra đời của luật phòng chống tác hại của rượu bia dự kiến trình Quốc hội vào năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng cho rằng để thực hiện được nghị định này thì cũng cần xem xét.
Nguồn lực thực hiện và chế tài xử phạt sao cho phù hợp.
Nhất là công tác quản lý tình trạng bán bia rượu tràn lan không rõ nguồn gốc.
Gây ảnh hưởng lớn đến việc thực thi nghị định.
Cùng vấn đề cốt lõi chính là sự giáo dục trong chính gia đình, nhà trường, cộng đồng xã hội.